Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, chiều ngày 25 tháng 12 tại Hà Nội.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi hội đàm.
Với ngài Andrei Mikhailovich, Thứ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Tại buổi hội đàm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Belarus.
Những năm gần đây ngày càng được củng cố, phát triển và đạt độ tin tưởng cao.
Hai bên hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn, tổ chức quốc tế.
Tích cực phối hợp trên các kênh hợp tác liên chính phủ, nghị viện và trong lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Belarus nói chung.
Và với Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus nói riêng, được thiết lập trong nhiều năm qua, đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus đã giúp Bộ Công an đào tạo nhiều cán bộ, học viên.
Về các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị hai bên tiếp tục trao đổi đoàn các cấp để chia sẻ thông tin.
Kinh nghiệm trong phòng cháy chữa cháy, ứng phó thiên tai, cứu nạn cứu hộ và giải quyết các tình trạng khẩn cấp khác.
Nhân dịp này, Bộ Công an Việt Nam đã gửi Thứ trưởng Andrei Mikhailovich dự thảo bản ghi nhớ giữa Bộ Công an nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus để phía Belarus nghiên cứu, cho ý kiến để hai bên sớm đàm phán.
Ký kết văn bản hợp tác này nhằm tạo khuôn khổ cho các hoạt động trong thời gian tới.
Thứ trưởng Andrei Mikhailovich bày tỏ sự vui mừng trước những tình cảm tốt đẹp của phía Việt Nam và sự phát triển tích cực.
Về nhiều mặt trong mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Belarus và Việt Nam, đồng thời khẳng định về cam kết của Belarus.
Tiếp tục duy trì và phát triển mối quan hệ chặt chẽ với Bộ Công an Việt Nam trên các lĩnh vực hợp tác.
Còn trong sáng nay, đoàn công tác Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus do ngài Thứ trưởng Andrei Mikhailovich dẫn đầu.
Đã tới thăm và làm việc với trường Đại học Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đây tiếp tục là hoạt động có ý nghĩa giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Belarus.
Nói riêng, nhằm tăng cường hợp tác, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ứng phó thiên tai và giải quyết các tình trạng khẩn cấp khác.
trường đại học phòng cháy chữa cháy
Học phòng cháy chữa cháy bắt đầu thiết lập mối quan hệ với Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus vào năm 2008.
Thông qua mối quan hệ hợp tác, nhà trường đã đạt được nhiều kết quả quan trọng trong công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Hàng chục giảng viên của nhà trường đã tham gia các khóa tập huấn, bồi dưỡng, đào tạo trình độ thạc sĩ, tiến sĩ.
Các hội thảo khoa học về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại Belarus.
Qua đó đã góp phần bồi dưỡng, nâng cao năng lực, trình độ cán bộ, giáo viên, nâng cao chất lượng và hiệu quả đào tạo.
Tiếp cận chuyển giao công nghệ và nghiên cứu khoa học của nhà trường về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus cũng đã theo dõi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với nhiều tình huống phức tạp, khẳng định đội ngũ giảng viên nghiệp vụ của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là lĩnh vực cứu nạn cứu hộ, có trình độ chuyên môn sâu, có kinh nghiệm thực tế.
Có tư duy chiến thuật khoa học và đủ khả năng chỉ đạo, điều hành, tổ chức, chỉ huy, vận hành trang thiết bị cứu nạn cứu hộ hiện đại.
Với chức năng, nhiệm vụ của đơn vị là đào tạo để đảm bảo lý luận gắn liền với thực tiễn, học đi đôi với hành.
Việc diễn tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ được nhà trường tổ chức duy trì hàng năm.
Đây cũng là cơ sở quan trọng để Bộ Công an tổ chức lực lượng dự bị thường trực, sẵn sàng tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Và xử lý các vụ cháy, nổ, tai nạn, sự cố nghiêm trọng tại địa phương.
Theo dõi diễn tập trong thực tế, tôi thấy trường Đại học Phòng cháy chữa cháy, đội ngũ giảng viên, học viên.
Có đầy đủ tất cả các kỹ năng, trang thiết bị phương tiện hiện đại, có thể đáp ứng yêu cầu cứu nạn cứu hộ và giải quyết các tình trạng khẩn cấp.
Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc với lãnh đạo Bộ Công an, chúng tôi cũng đã thống nhất thỏa thuận sẽ thúc đẩy hợp tác hiệu quả.
Thiết thực hơn nữa, tiếp tục trao đổi đoàn các cấp để chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong phòng cháy chữa cháy.
Ứng phó thiên tai, cứu nạn cứu hộ và giải quyết các tình trạng khẩn cấp khác.
Song song với cái triển khai 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng về phòng chống thiên tai, biến đổi khí hậu, thảm họa và tìm kiếm cứu nạn.
Thì cái lực lượng ở bộ là lực lượng mà thầy và trò của T06 làm nòng cốt cùng với các đơn vị nghiệp vụ khác như là Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động hoặc là Học viện An ninh, Học viện Cảnh sát.
Chúng ta có một cái lực lượng là ứng phó ở trung ương.
Với đầy đủ cái bản lĩnh chính trị kiên định, với tư tưởng lập trường.
Và như vậy thì đối với lại cái tinh thần là lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Chúng ta bắt đầu với một cái lộ trình rất bài bản, khoa học.
Bắt đầu từ công tác đào tạo lý luận cho đến triển khai trong thực tiễn.
Thứ trưởng Andrei Mikhailovich bày tỏ sự vui mừng trước những tình cảm tốt đẹp của phía Việt Nam.
Và khẳng định về cam kết của.
Belarus tiếp tục duy trì và phát triển mối quan hệ chặt chẽ với Bộ Công an Việt Nam.
Trên các lĩnh vực hợp tác.
Trong đó có lĩnh vực đào tạo nhằm hỗ trợ chuyển giao công nghệ.
Ký kết các biên bản hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ ở các bậc học.
Và trao đổi đội ngũ giáo viên sang học tập, giảng dạy, trao đổi kinh nghiệm.
Trên cơ sở hiệp định hợp tác đã được ký kết giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
bộ tình trạng khẩn cấp bên đà rút
Niên Bộ Công an về công tác tổ chức Đại hội đoàn các cấp nhiệm kỳ.
Đây cũng là dịp để cung cấp cho đại biểu kiến thức trọng tâm trong công tác tổ chức đại hội.
Cụ thể là công tác xây dựng văn kiện và công tác nhân sự đại hội.
Dưới sự hướng dẫn của các chuyên gia tại Trung ương Đoàn.
Hội nghị cũng đã tổ chức thảo luận giải đáp các nội dung trao đổi của đoàn thanh niên các đơn vị.
Nhằm thống nhất về nhận thức, hành động, tháo gỡ khó khăn vướng mắc của các đơn vị.
Việc tổ chức hội nghị lần này chính là nền tảng quan trọng trong đại hội đoàn các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12.